Mưa lớn trong nhiều ngày qua, cộng với nước từ thượng nguồn đổ về đã khiến cho hồ Gia Hét 1, xã Quảng Thành, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang đứng trước nguy cơ vỡ đê, đe dọa nghiêm trọng tới hàng trăm hộ dân sinh sống nơi đây.
Trước đó, trận mưa lớn đêm ngày 30 tháng 9 khiến nước hồ Gia Hoét 1 lên nhanh. Đến ngày 1 tháng 10, nước xả mạnh qua miệng mương, xả tràn khiến con mương này bị vỡ ở phần cuối miệng.
Nước xối dần tạo thành hàm ếch vào chân đê, đồng thời gây ngập úng một số nhà dân. Đến trưa ngày 2 tháng 10, con đường trên mặt đê vẫn lưu thông bình thường, nhưng đến 15 giờ cùng ngày, khoảng 3 mét đoạn đê, nước xối đã thổi đứt gần hết.
Với áp lực nước trong hồ cao, nguy cơ vỡ nốt phần chân đê bên mép hồ đang rất lớn. Hiện nước suối mạnh từ trên hồ xuống đã chảy tràn qua mặt tuyến đường chính của xã Quảng Thành và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phải bố trí lực lượng cấm các phương tiện lưu thông qua tuyến đường để đảm bảo an toàn.

Nếu tình huống xấu xảy ra. Qua đánh giá tình hình, nhận định của cơ quan chuyên môn, hiện vùng chịu nguy hiểm nếu vỡ đê hồ Gia Hoét 1 đã tăng từ 70 ha lên 100 ha và số hộ dân cần di rời tăng thêm 25 hộ dân. Vì vậy, huyện Châu Đức đã yêu cầu các xã chịu ảnh hưởng khẩn trương đến tận nhà vận động và di rời hết 25 hộ dân này.